Trong phần lớn thời gian buổi sáng, Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Vấn đề hàng nước ngoài đội lốt hàng Việt Nam hay là vấn đề thiếu điện tiếp tục làm nóng hội trường.
Còn khoảng gần 1 giờ cuối buổi sáng và trọn vẹn cả buổi chiều.
Thì Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân đã trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Các ý kiến chất vấn thể hiện tâm tư trăn trở của đại biểu Quốc hội về đội ngũ cán bộ.
Về việc sắp xếp bộ máy tinh giản biên chế.
Bộ trưởng Lê Vĩnh Tân thừa nhận là có nhiều phiền hà vì quá nhiều thủ tục.
Không chỉ riêng văn bằng chứng chỉ về thi nâng ngạch hoặc là xét thăng hạng viên chức.
Mà ngay cả về quy trình bổ nhiệm đều rất rườm rà.
Bộ Nội vụ xin nhận trách nhiệm về việc chậm sửa đổi, bổ sung quy định cũ.
Lạc hậu và không phù hợp với tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn, 39 nạn nhân thiệt mạng trong container tại Anh là người Việt Nam.
Đây là thông tin được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
hai mươi giờ ngày bảy tháng
Tháng 11, Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật của Anh chính thức xác nhận.
Nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex, London ngày 23 tháng 10 là người Việt Nam.
Công dân có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi thông tin này được phát đi, thay mặt chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có thư.
Gửi lời chia buồn đến các người thân của các nạn nhân đã bị thiệt mạng tại Anh.
Thủ tướng đã chỉ đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Công an.
Các cơ quan địa phương phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Anh để khẩn trương xử lý các vấn đề liên quan.
Xác định thông tin danh tính nạn nhân, thực hiện các biện pháp bảo hộ cần thiết.
Và sớm đưa các nạn nhân trở về với Tổ quốc, về với gia đình và người thân.
Chính phủ Việt Nam lên án mạnh mẽ những hành vi mua bán người, đưa người ra nước ngoài bất hợp pháp.
Và kêu gọi các quốc gia trong khu vực cũng như thế giới tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Kiên quyết phòng chống tận gốc loại tội phạm đặc biệt nguy hiểm này, không để tái diễn.
Và sớm hoàn tất điều tra, truy tố, xét xử để nghiêm trị những kẻ phạm tội.
Xin được chuyển sang những thông tin trên các báo khác.
Thưa quý vị, trước những diễn biến khó lường của thị trường xuất khẩu.
Nhiều dự báo trước đây nghiêng về khả năng nhập siêu.
Song với mức xuất siêu lên đến 7,05 tỷ đô la Mỹ sau 10 tháng.
Năm 2019 rất có thể thành tích xuất siêu vẫn sẽ được duy trì.
Đây là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Công Thương.
Thống kê của Bộ Công Thương cho thấy là 10 tháng năm 2000.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam ước tính đạt 427,05 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là tăng 7,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Thặng dư thương mại lớn giúp cán cân thanh toán được cải thiện và nguồn cung ngoại tệ dồi dào.
Đã góp phần tích cực duy trì ổn định thị trường ngoại hối và tỷ giá.
Trên thực tế, thì đồng Việt Nam được ghi nhận là một trong số rất ít các đồng tiền trong khu vực.
Không bị mất giá nhiều so với đô la Mỹ kể từ đầu năm đến nay.
Thưa quý vị, bão số.
6 dự kiến đổ bộ vào miền Trung và có thể gây mưa với lưu lượng là 200 đến 300 mm.
Đây là thông tin được nhiều báo số ra hôm nay đăng tải.
Từ tối ngày 7 tháng 11, bão số 6 bất ngờ quay đầu hướng vào đất liền Việt Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khi quay hướng về phía đất liền của Việt Nam.
Bão số 6 liên tục thay đổi cường độ.
Đặc biệt là khi quay về hướng Tây thì khả năng sẽ tăng cường độ mạnh lên tới cấp 11, cấp 12.
Và dự báo cơn bão này sẽ đổ bộ vào các tỉnh.
Thuộc khu vực từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa, gây mưa lớn ngập lụt.
Các chuyên gia khí tượng thủy văn lo ngại về những nguy cơ thiên tai mà cơn bão số 6 gây ra.
Bởi các tỉnh thành miền Trung thì vừa chống chịu với cơn bão số 5.
Và hoàn lưu do cơn bão số 5 gây ra vẫn đang ảnh hưởng tại nhiều tỉnh thành.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Vụ cháy công ty Rạng Đông, hơn 300 hộ dân đòi bồi thường thiệt hại.
Theo bài viết, thì sau vụ cháy ngày 28 tháng 8 năm 2000.
Hơn 300 hộ dân khu đô thị 54 Hạ Đình.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Vừa gửi đơn kiến nghị khẩn cấp lần 2 đến các cơ quan chức năng.
Yêu cầu công ty Rạng Đông bồi thường 1 tỷ đồng cho mỗi lít máu nhiễm 0,1 microgram thủy ngân.
Họ cũng kiến nghị là dừng hoạt động và di rời nhà máy.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5.
Thưa quý vị, có một tình trạng hiện nay khá phổ biến.
Đó là do ngại đi thăm khám hoặc là nghe rỉ tai.
Thì không ít bệnh nhân mắc bệnh lý đau cột sống.
Lựa chọn biện pháp điều trị bằng giác hơi, xoa và uống thuốc nam.
Thay tiêm châm để rồi nhập viện vì các ổ áp xe mủ và thậm chí là liệt chi.
Báo Giao thông phản ánh tình trạng này qua bài viết.
Rước họa khi chữa đau cột sống bằng giác hơi, thuốc nam.
Theo bác sĩ Nguyễn Vũ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Với các bệnh nhân mắc bệnh lý cột sống.
Nếu khởi đầu bằng vật lý trị liệu xoa bóp của đông y chính thống thì rất tốt.
Tuy nhiên, sau khi bệnh đã chuyển sang giai đoạn nặng cấp tính.
Thì lại cần phải dùng thuốc tây y để giãn cơ, giảm đau, chống viêm phù tụy.
Chia sẻ về những hậu quả có thể bệnh nhân phải chịu do điều trị không đúng cách.
Thì bác sĩ Vũ khuyến cáo là phương pháp châm tiêm, xoa bóp, đắp không đúng.
Thì sẽ gây bỏng loét vùng da tại chỗ.
Và ngoài ra thì nhiều bệnh nhân bị áp xe ổ mủ, viêm đĩa đệm.
Hay là viêm cơ cạnh cột sống sau khi tự chữa trị bên ngoài.
Đáng tiếc là có trường hợp bệnh nhân bị tiêm thẳng vào rễ thần kinh và gây liệt. Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.